Từ 6 giờ đến 24 giờ ngày 21 tháng 5 theo giờ địa phương, các tòa nhà công cộng và đơn vị quân sự ở Cuba sẽ treo cờ rủ.
Để tưởng nhớ Tổng thống Iran Ibrahim Raisi, người vừa tử nạn trong vụ rơi trực thăng ngày 19 tháng 5.
Chủ tịch Miguel Díaz-Canel bày tỏ tiếc thương cố Tổng thống Iran, người mà ông mô tả là người bạn tuyệt vời.
Một chính trị gia đáng ngưỡng mộ.
Thông cáo báo chí của chính phủ Cuba nêu rõ, trong nhiệm kỳ Tổng thống Iran từ năm 2021.
Ông Ibrahim Raisi đã có đóng góp quyết định vào việc phát triển và củng cố mối quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai quốc gia.
Thông báo nhấn mạnh, người dân và chính phủ Cuba đồng hành cùng Iran trong thời khắc đau đớn này.
Và sự tin tưởng rằng cách mạng Hồi giáo sẽ tiếp tục vượt qua được mất mát này.
Singapore hôm qua cho biết sẽ gửi các nhà điều tra đến Bangkok, Thái Lan.
Sau sự cố chuyến bay mang số hiệu SQ321 của hãng hàng không Singapore Airlines.
Gặp nhiễu động không khí khiến hành khách thương vong trong cùng ngày.
Tuyên bố của Bộ Giao thông Singapore cho biết.
Cục Điều tra An toàn Giao thông đang liên lạc với các đối tác Thái Lan.
Và sẽ cử nhân viên điều tra tới Bangkok.
Chuyến bay SQ321 đã phải hạ cánh khẩn cấp xuống sân bay Suvarnabhumi ở Bangkok sau vụ việc.
Phát biểu tại họp báo, Tổng giám đốc sân bay, ông Kittipong Kittikachorn cho biết.
Một người thiệt mạng là công dân Anh, 73 tuổi, có thể do đau tim.
Trong số 30 người bị thương, có 7 người bị thương nặng ở đầu.
Chiếc máy bay Boeing 777-300ER nói trên khởi hành từ London, Anh đến Singapore.
Vụ việc xảy ra khi máy bay còn cách điểm đến khoảng 3 giờ bay.
Hãng sản xuất máy bay Boeing của Mỹ cho biết.
Đang liên hệ với các hãng hàng không của Singapore về chuyến bay SQ321 và sẵn sàng hỗ trợ.
Sau sự cố hàng không trên, thông điệp mà các hãng hàng không nhận được là hãy luôn nhớ thắt dây an toàn.
Thông tin liên quan đến tình hình xung đột ở Trung Đông.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã kêu gọi Israel.
Dỡ bỏ các hạn chế viện trợ vào dải Gaza.
Cho rằng tuyến đường chính cung cấp viện trợ y tế khẩn cấp vào vùng này từ Ai Cập đã bị cắt đứt.
WHO cho biết người dân ở dải Gaza đang phải đối mặt với nạn đói.
Đồng thời kêu gọi Israel dỡ bỏ lệnh phong tỏa và cho viện trợ đi qua.
WHO cảnh báo nếu không có thêm viện trợ vào dải Gaza.
Tổ chức này không thể duy trì sự hỗ trợ đối với các bệnh viện và cứu sống người dân.
Trước đó, Israel đã nắm quyền kiểm soát và đóng cửa khẩu.
Biên giới Rafah giữa dải Gaza và Ai Cập hôm 7 tháng 5.
Làm gián đoạn tuyến đường quan trọng cho người dân và viện trợ ra vào vùng đất này.
Israel cho rằng các cơ quan đã không hoạt động hiệu quả trong khu vực.
Dẫn tới tình trạng tồn đọng nguồn cung cấp.
Theo đánh giá của các chuyên gia, hệ thống chăm sóc sức khỏe ở dải Gaza về cơ bản đã sụp đổ.
Kể từ khi Israel bắt đầu chiến dịch quân sự nhằm đáp trả cuộc tấn công của lực lượng Hamas hồi tháng 10 năm ngoái.
Hiện người dân Gaza đang sống trong các trại tị nạn.
Phải đối mặt với nguy cơ dịch bệnh do điều kiện vệ sinh môi trường vô cùng tồi tệ.
Rác thải tràn lan khiến con tôi liên tục bị bệnh.
Cháu bị vàng da và bác sĩ bảo do tôi cho cháu ăn đồ ngọt.
Nhưng tôi thậm chí còn không có tiền để mua đồ ăn.
Chúng tôi đã phải bỏ chạy do xung đột mà không kịp mang theo thứ gì.
Hãy nhìn những cảnh này, bạn có thích tình trạng của chúng tôi không?
Cuộc sống ở đây rất mệt mỏi.
Vì rác nên chúng tôi không thể ngủ được vì mùi hôi thối.
Xe tải chạy tới chạy lui 24 trên 24 giờ.
Rác cứ đi rồi lại tới.
Tôi có hai con trai khuyết tật, còn con gái thì không di chuyển được.
Và nó đã bị các bệnh ngoài da do ô nhiễm.
Chúng tôi đã mua thuốc điều trị cho con nhưng không khỏi.
Và ruồi thì ở trong lều 24 giờ một ngày.
Vào ngày 21 tháng 5, lực lượng Israel đang tấn công và phá hủy các khu dân cư.
Tại trại tị nạn Jabalia ở phía bắc giải Gaza.
Bằng các cuộc oanh tạc bằng xe tăng và máy bay.
Đồng thời gia tăng không kích thành phố Rafah ở phía nam.
Theo cơ quan y tế Gaza, hơn 35.000 người Palestine.
Đã thiệt mạng trong cuộc chiến ở Gaza, hiện đã bước sang tháng thứ.
Thứ 8, ít nhất 10.000 người khác đang mất tích và được cho là đang mắc kẹt.
Giữa các tòa nhà bị phá hủy.
Bộ Quốc phòng Liên bang Nga tuyên bố các lực lượng nước này đã bắt đầu.
Giai đoạn thứ nhất của cuộc tập trận quân sự.
Bao gồm huấn luyện thực hành về chuẩn bị và sử dụng vũ khí hạt nhân.
Phi chiến lược tại quân khu miền Nam.
Trong tuyên bố đưa ra vào ngày hôm qua, Bộ Quốc phòng Liên bang Nga cho biết.
Giai đoạn đầu tiên của cuộc tập trận có sự tham gia của tên lửa đạn đạo Iskander.
Và Kinzhal cũng như của lực lượng tên lửa tại quân khu miền Nam của Nga đang tiếp giáp với Ukraine.
Mục đích của cuộc diễn tập này là nhằm đảm bảo rằng các đơn vị và thiết bị.
Sẵn sàng cho việc sử dụng vũ khí hạt nhân phi chiến lược trong chiến đấu.
Để đáp trả và đảm bảo sự toàn vẹn lãnh thổ và chủ quyền của nhà nước Nga.
Trước những tuyên bố khiêu khích và mối đe dọa của các quan chức phương Tây.
Chống lại Nga.
Trước đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ra lệnh cho quân đội nước này.
Thực hành triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật sau những gì.
Moscow cho là mối đe dọa từ Pháp, Anh và Mỹ.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Hội nghị thượng đỉnh toàn cầu về trí tuệ nhân tạo AI do Hàn Quốc và Anh đồng tổ chức.
Đã thông qua tuyên bố về việc thúc đẩy AI an toàn, sáng tạo và toàn diện.
Để giải quyết các thách thức và cơ hội liên quan đến công nghệ đang phát triển nhanh chóng này.
Với tên gọi tuyên bố Seoul, văn bản này được thông qua trong phiên họp trực tuyến.
Của các nhà lãnh đạo.
Tại hội nghị thượng đỉnh AI Seoul do Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol.
Và Thủ tướng Anh Rishi Sunak đồng chủ trì. Tuyên bố nhấn mạnh các bên nhận thức.
Được tầm quan trọng của khả năng tương tác giữa các khuôn khổ quản trị AI.
Theo cách tiếp cận dựa trên rủi ro để tối đa hóa lợi ích và giải quyết nhiều rủi ro từ AI.
Nhằm đảm bảo thiết kế, phát triển, triển khai và sử dụng AI an toàn, bảo mật và đáng tin cậy.
Phiên họp của các nhà lãnh đạo có sự tham dự của lãnh đạo các nước G7.
Mỹ, Canada, Pháp, Đức, Italia và Nhật Bản, cũng như Singapore và Australia.
Cùng với đại diện từ Liên Hợp Quốc, Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế và Liên minh châu Âu.
Cuộc họp cũng quy tụ các lãnh đạo ngành công nghệ cũng như đại diện từ các công ty toàn cầu.
Sau 3 tháng đình công, chỉ có khoảng 5% bác sĩ thực tập ở Hàn Quốc quay trở lại làm việc.
Con số này cho thấy cuộc khủng hoảng y tế nước này vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Theo thống kê, tính đến ngày 20 tháng 5, chỉ 659 bác sĩ thực tập trong tổng số 13.000 người đã quay lại làm việc.
Phần lớn các bác sĩ trẻ vẫn kiên quyết phản đối kế hoạch tăng chỉ tiêu tuyển sinh vào các trường y của chính phủ.
Và yêu cầu cơ quan chức năng chấp nhận đơn xin nghỉ việc của họ.
Cuộc đình công của các bác sĩ thực tập bắt đầu từ cuối tháng 2 nhằm phản đối kế hoạch cải cách y tế của chính phủ.
Tuần trước, Tòa án Phúc thẩm Seoul đã bác bỏ đơn kiện của cộng đồng y tế, mở đường cho chính phủ tiến hành cải cách.
Thứ trưởng Park Min-soo kêu gọi các bác sĩ thực tập chấm dứt đình công và tham gia đối thoại với chính phủ.
Tuy nhiên, các bác sĩ thực tập vẫn giữ lập trường cứng rắn.
Theo Bộ Y tế Hàn Quốc, các bác sĩ thực tập có thể bị trì hoãn một năm trong việc nhận học bổng nghiên cứu y khoa.
Nếu họ không được đào tạo tại bệnh viện trong hơn 3 tháng.
Bên cạnh đó, chính phủ Hàn Quốc đã kêu gọi các trường đại học nhanh chóng sửa đổi quy chế.
Để tăng chỉ tiêu tuyển sinh vào các trường y khoa cho năm tới.
Thưa quý vị, mặc dù không thể nghe được âm nhạc vì bị điếc bẩm sinh.
Cô bé Goretti Akinyi, 17 tuổi, sống tại thủ đô Nairobi của Kenya.
Vẫn nuôi ước mơ được trở thành một diễn viên múa ba lê chuyên nghiệp.
Cô bé đã vượt qua kỳ vọng của bản thân bằng cách xuất sắc tham gia một lớp học múa ba lê cộng đồng.
Và là học sinh bị khiếm thính duy nhất theo học tại lớp học này.
Câu chuyện về sự nỗ lực theo đuổi đam mê và vượt lên số phận của cô bé.
Cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.